Kiểm soát nguồn cung đi đôi với sử dụng linh hoạt công cụ bình ổn xăng dầu.
Phải tăng cường công tác dự báo để có những giải pháp ứng phó phù hợp.
Tránh bị động khi giá xăng dầu thế giới tăng cao.
Giá xăng dầu tăng hay giảm sau kỳ điều chỉnh ngày 1 tháng 4?
Đây là nội dung đang nhận được nhiều sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Bạn có những dự báo như thế nào về giá xăng dầu?
Hãy cùng chia sẻ trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường thủy nội địa chính thức có hiệu lực.
Với mức phạt bổ sung, nhiều tình tiết tăng nặng, ý thức của người dân cũng đã dần dần được nâng lên.
Tuy nhiên vì lợi nhuận, tình trạng chở quá tải trọng thiết kế phương tiện trên sông Tiền, sông Hậu vẫn diễn biến phức tạp.
Thực trạng này đang làm gia tăng các nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông thủy.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại An Giang.
Bằng mắt thường thì cũng có thể thấy rõ phương tiện này đang chở quá tải.
Bởi nước đã tràn lên quá vạch dấu mớn nước an toàn chiều cao mặn khô của phương tiện.
Có lẽ đây là những vi phạm không mới nên các chủ phương tiện cũng không cảm thấy bất ngờ.
Tuy nhiên, nguy hiểm hơn, những hành vi như thế này đang là nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông đường thủy.
Cái nghị định 139 này ra em cũng đã trở nổi lên rồi, nhưng mình vi phạm nên hơi hút một chút vậy đó.
Mình hơi khẩm hơn hút một chút xíu.
Nhưng mà tại vì nếu mà mình chở ít quá thì nó không có khối lượng.
Nhưng nhiều khi chủ mình nó la rồi này nọ.
Có nguy hiểm chứ, nhưng mà tại vì mình chở nổi quá mình không có ăn.
Mình chở ít quá thì nó đâu có đủ sản lượng hàng hóa.
Mình chở trong tàu đâu rồi nó nổi quá.
Với lại thời buổi giờ dầu mắc quá.
Mình chở ít mà đâu có lời gì đâu.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh An Giang.
Trong 3 tháng đầu năm nay, lực lượng cảnh sát đường thủy đã phát hiện và lập biên bản vi phạm hành chính.
Trên 900 phương tiện vi phạm các quy định.
Về trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Trong đó lỗi vi phạm chủ yếu chở hàng hóa quá vạch dấu mớn nước an toàn.
Và chỉ có số ít trường hợp vi phạm về giấy chứng nhận khả năng chuyên môn, chứng chỉ chuyên môn.
Vì lợi nhuận cao nên cái hành vi vi phạm về chở hàng hóa quá vạch bến nước an toàn của phương tiện.
Luôn xảy ra phổ biến.
Qua đó thì lực lượng tuần tra kiểm soát cũng thường xuyên nhắc nhở các phương tiện.
Không chở quá cái vạch giống mớn nước an toàn.
Để tránh những trường hợp tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Đồng thời cũng là cương quyết xử lý các trường hợp cố tình vi phạm.
Trước tình hình trên, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường thủy đã chỉ đạo.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm những trường hợp cố tình vi phạm.
Đồng thời tăng cường nhiều hình thức tuyên truyền.
Nâng cao ý thức đảm bảo an toàn giao thông cho các chủ phương tiện, thuyền viên.
Nhất là việc áp dụng nghị định số 139 của chính phủ.
Với hình thức xử phạt tiền và phạt bổ sung tăng cao hơn nhiều lần.
So với Nghị định 132 trước đây.
Điển hình như tại điều 38 Nghị định số
Vi phạm chở quá vạch dấu mức nước an toàn của phương tiện.
Mức phạt lên đến 20 triệu.
Hình thức phạt bổ sung sẽ bị tước quyền sử dụng.
Giấy chứng nhận khả năng chuyên môn thuyền trưởng từ 3 tháng đến 12 tháng.
Vì vậy, Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh.
An Giang yêu cầu các chủ phương tiện không được chở hàng hóa quá vạch dấu mớn nước.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng.
Thì ý thức của người dân trong việc chấp hành các quy định về an toàn giao thông đường thủy.
Vẫn là vấn đề tiên quyết.
Người tham gia giao thông cần tuyệt đối chấp hành nghiêm túc quy định về trang thiết bị, dụng cụ an toàn của phương tiện.
Không chở hàng hóa quá vạch dấu mớn nước an toàn để hạn chế thấp nhất tai nạn giao thông xảy ra.
Bảo vệ an toàn tính mạng tài sản.
Cho chính bản thân mình và người thân.
Và nỗi lo thường gặp vào thời điểm này.
Đó là tình trạng đuối nước.
Thực tế ghi nhận cứ đến mùa hè hàng năm thì lại có nhiều ca đuối nước bị tử vong thương tâm.
Ngay cả đối với những người biết bơi vẫn bị như thường.
Việc phòng tránh đuối nước và sơ cứu đuối nước đúng cách trở thành mối quan tâm.
Để mọi người tránh mắc phải.
Những sơ suất đáng tiếc.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay với sự tham gia của bà Nguyễn Thị Chiên.
Phó Vụ trưởng Vụ Thể dục Thể thao quần chúng.
Tổng cục Thể dục Thể thao sẽ phân tích cụ thể hơn về nội dung này.
Trước tiên, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một clip tổng hợp ngắn.
Bãi biển Phạm Văn Đồng, thành phố Đà Nẵng vào ngày 27 tháng 3 vừa qua.
Năm thanh niên khi đi tắm biển đã bị nước cuốn trôi ra xa.
Điều đáng nói, vụ đuối nước này xảy ra vào buổi tối.
Thời điểm theo quy định không được phép tắm biển.
Do thời tiết nắng nóng, hai thanh niên ở tỉnh Quảng Nam.
Khi đi tắm ở khu vực suối Mơ đã bị đuối nước và dẫn tới tử vong.
Còn tại xã Cư Pơng, huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk.
Cũng vừa xảy ra vụ đuối nước thương tâm.
Khiến ba chị em ruột trong một gia đình tử vong.
Trước đó vào ngày 23 tháng 3, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Một vụ đuối nước cũng đã khiến hai bé gái 11 tuổi tử vong.
Xin được cảm ơn bà đã có mặt tại trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa bà, thời gian qua thì liên tiếp những vụ việc người dân.
Hay là du khách đi chơi tắm ở các bãi biển và bị đuối nước.
Theo bà, nguyên nhân chủ yếu của những cái vụ việc thương tâm này là gì ạ?
Thì trong đó có những nguyên nhân chính như thế này.
Thứ nhất là do người dân chưa biết bơi.
Và thiếu kiến thức kỹ.

Phòng chống đuối nước.
Thứ hai là do người dân chưa có ý thức cao.
Trong việc thực hiện các quy định khi tham gia giao thông đường thủy.
Cũng như là các quy định khi tham gia các hoạt động bơi lặn.
Vui chơi giải trí dưới nước ở tại các cơ sở bể bơi.
Cũng như là các khu du lịch.
Thứ ba thì do người dân mặc dù là biết bơi rồi.
Nhưng mà vẫn chủ quan.
Vì vậy là có những tình trạng.
nhưng mà vẫn không biết bơi

Nhưng mà không có kỹ năng cứu đuối.
Nên dẫn đến là cả người bị đuối.
Và người cứu đuối đều tử vong.
Và cái nữa đó là do thiên tai bão lũ.
Hoặc là do tình trạng trẻ em không được giám sát quản lý.
Trong nhất là đặc biệt trong các dịp hè hoặc là dịp Tết.
Trong nhiều nguyên nhân như bà vừa kể trên.
Thì có thể thấy nguyên nhân là do người dân chưa thực hiện các quy định khi đi bơi.
Cũng như là vui chơi giải trí dưới nước.
Tại các bể.
Bơi hay là khu du lịch.
Vậy theo bà, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cần phải tăng cường các giải pháp như thế nào?
Điểm vui chơi, các bể bơi thì đều quy định là phải có.
Những biển thông báo, những bảng hướng dẫn.
Quy định về nội quy hướng dẫn người dân.
Để cho họ hiểu các nguyên tắc đảm bảo.
Cũng như là các quy định mà phải thực hiện.
Để làm sao mà người dân khi tham gia hoạt động bơi.
Vui chơi giải trí dưới nước.
Thì đều được đảm bảo an toàn vệ sinh.
cũng như là các quy định mà phải thực hiện
Đảm bảo về tính mạng và sức khỏe.
Ngành văn hóa thông tin thể thao thì rất là tích cực.
Trong cái công tác phổ biến tuyên truyền.
Những cái nội quy quy định này.
Tuy nhiên thì đối với người dân.
Thì cũng cần phải có ý thức hơn.
Trong cái việc mà thực hiện đúng các quy định.
Khi mà tham gia hoạt động ở các bể bơi.
Hoặc các khu vui chơi giải trí.
Họ có khu lặn biển.
Có thể thấy trong một số vụ việc.

Thì khi thấy nạn nhân bị đuối nước.
Thì người dân địa phương đã lao ra để cứu nạn.
Tuy nhiên là do ngạt nước.
Nên là cả nạn nhân và người cứu đều bị đuối nước.
Vậy khi thấy người khác có nguy cơ bị đuối nước.
Thì chúng ta cần phải làm gì ạ?
Như tôi phân tích ở trên.
Thì có rất là nhiều nguyên nhân chính.
Để dẫn đến người dân.
Và trẻ em bị đuối nước.
Trong đó có một nguyên nhân đó là.
Họ chủ quan.
Vì nghĩ rằng là mình bơi giỏi rồi.
Thì mình có thể là cứu đuối tốt.
Nhưng trong thực tế thì bơi giỏi.
Chưa thể đảm bảo được.
Cứu đuối an toàn.
Đối với ngành văn hóa thể thao du lịch.
Đặc biệt là Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Trong những năm.
Từ năm 19 đến năm 20 và năm 21.
Đã và đang triển khai hướng dẫn.
Các địa phương thực hiện.
Cái thí điểm tiêu chí.
Đánh giá biết bơi.
Tức là trong quá trình.
Phổ cập và giảng dạy.
Và kiểm tra kết quả học bơi của các em.
Không chỉ là đánh giá các em biết bơi bao nhiêu mét.
Mà phải kiểm tra về.
Kiến thức về phòng chống đuối nước.
Kiểm tra về kỹ năng an toàn.
Trong môi trường nước.
Kiểm tra về cái kỹ năng cứu đuối an toàn.
Đặc biệt là đối với trẻ em.
Thì ngành văn hóa thể thao.
Chúng tôi khuyến cáo.
Là đối với trẻ em dưới 18 tuổi.
Dù có biết bơi giỏi.
Dù có được học về.
Đủ kiến thức, kỹ năng.
Cứu đuối an toàn.
Thì cũng không nên xuống dưới nước.
Để cứu trực tiếp.
Bởi vì với cái độ tuổi này các em cũng.
Chưa đủ cái năng lực, khả năng để mà biết ứng phó nhanh.
Xử lý nhanh các tình huống.
Ở dưới nước trong quá trình mà cứu đuối.
Có thể nói rằng là mùa hè.
Thì đang đến rất gần rồi.
Cộng với việc là du lịch đã mở cửa trở lại.
Thì nhu cầu tham quan nghỉ dưỡng.
Tại các khu du lịch biển của người dân là rất lớn.
Vậy thì vụ thể thao quần chúng.
Đã có những cái giải pháp gì trong thời gian tới?
Để góp phần giảm thiểu tai nạn.
Đuối nước đối với người dân và trẻ em.
Thì vụ thể thao quần chúng đã.
Đã và đang tập trung.
Năm cái nhóm nhiệm vụ giải pháp.
Sau. Thứ nhất là vụ.
Tham mưu cho lãnh đạo bộ.
Lãnh đạo Tổng cục Thể dục Thể thao.
Về chương trình bơi an toàn.
Phòng chống đuối nước giai đoạn.
2021 2030, hướng dẫn và chỉ đạo.
Các địa phương là trong dịp tháng 5.
Hàng năm sẽ tổ chức.
Lễ phát động toàn dân.
Học bơi an toàn.
Phòng chống đuối nước. Thứ hai thì.
Vụ thể thao quần chúng xây dựng.
Và phổ biến.
Các tài liệu.
Chuyên môn kỹ thuật.
Để hướng dẫn cho người dân.
Cũng như là trẻ em.
Về kỹ thuật các kiểu bơi.
Hướng dẫn về kỹ năng.
An toàn trong môi trường nước.
Kỹ năng cứu đuối an toàn.
Hướng dẫn về kiến thức.
Hiểu biết về nguyên nhân.
Và cách phòng chống đuối nước.
Và thông qua cái việc hướng dẫn này.
Và xây dựng tài liệu này.
Thì người dân cũng sẽ có cái nhận thức.
Tốt hơn về phòng chống đuối nước.
Cái nhiệm vụ thứ ba đó là.
Tham mưu cho Bộ Văn hóa.
Thể thao Du lịch ban hành.
Hướng dẫn về tiêu chí đánh giá.
Trẻ em biết bơi như vừa nãy là tôi có nói.
Là triển khai thí điểm.
Sau khi triển khai thí điểm, chúng tôi sẽ đúc rút ra là.
Những cái tiêu chí nào để làm sao.
Mà mỗi trẻ em.
Khi được công nhận là biết bơi.
Thì sẽ đảm bảo được cả.
Việc bơi giỏi và phòng chống đuối nước.
Nhiệm vụ thứ tư.
Là vụ thao quần chúng phối hợp.
Với các đơn vị vụ chức năng.
Thuộc 9 bộ ngành mà hiện nay.
Được chính phủ giao cho thực.
Công tác phòng chống đuối nước.
Để triển khai cái kế hoạch liên ngành.
Về công tác phòng chống đuối nước.
Chúng tôi tập trung vào phần chuyên.
Hướng dẫn chuyên môn nghiệp vụ.
Cũng như là quản lý.
Về chuyên môn đối với các cơ sở.
Tổ chức dạy bơi.
Thứ năm đó là phối hợp với Bộ Giáo dục Đào tạo.
Trung ương Đoàn cũng như là một số đơn vị.
Để tăng cường cái hoạt động.
Vui chơi giải trí cho trẻ em.
Hạn chế hơn cái việc mà.
Ở những cái khu.
Mà có nguy cơ đuối nước cao, đặc biệt nữa là.
Đối với người dân.
Khi mà tăng cường được.
Hoạt động luyện tập.
Cũng sẽ có khả năng về thể chất.
Cũng như là có những cái kỹ năng tốt hơn.
Để tiếp cận cái môn bơi.
Cũng như là có cái khả năng để cứu đuối tốt hơn.
Có thể nói là bên cạnh cái sự vào cuộc.
Của các cơ quan chức năng.
Quan trọng nhất vẫn là ý thức của người dân.
Vậy thì chúng ta cần phải có những cái lời khuyên.
Hay là lời cảnh báo nào đối với người dân.
Và du khách để tình trạng.
Đuối nước sẽ hạn chế tối đa.
Thì trước hết là.
Chúng tôi rất là mong muốn người dân.
Tích cực hơn trong việc tìm hiểu.
Về lợi ích tác dụng của môn bơi.
Đối với việc phòng chống đuối nước.
Và nâng cao thể lực tầm vóc.
Thứ hai là người dân cũng cần phải thay đổi nhận thức.
Là không phải là học bơi.
Là chỉ học làm sao biết.
Vận động ở dưới nước.
Thông qua việc.
Hoạt động của chân tay và.
Nhịp thở mà phải học cả.
Những cái kỹ năng.
An toàn trong môi trường nước.
Rồi là kỹ năng tự cứu mình khi xảy ra các tình huống.
Chẳng hạn như chuột rút hoặc là.
Do gặp phải sóng to hoặc là.
Các tình huống nguy hiểm khác.
Và cái cuối cùng thì tôi rất là mong.
Là mỗi người dân thực sự phải có cái ý thức.
Có nhận thức và nâng cao.
Cái trách nhiệm, cái hành động của mình đối với việc.
Thực hiện tốt các quy định.
Khi tham gia.
Các hoạt động ở.
Khu vui chơi giải trí, các bể bơi.
Khu du lịch và cũng.
Có ý thức thực hiện tốt khi tham gia giao thông đường thủy.
Thì rõ ràng.
Mỗi người dân sẽ.
Có được cái biện pháp cho mình khi.
Xảy ra những cái.
Cái nguy cơ phòng chống đuối nước.
Thì rõ ràng là cái việc.
Giảm thiểu tai nạn đuối nước đối với người dân và trẻ em.
Sẽ được khắc phục.
Có thể thấy rằng là cái việc quan trọng nhất vẫn là nâng cao.
Kiến thức của người dân đúng không ạ?
Kiến thức về kỹ năng bơi lội, đồng thời là kiến thức về.

Yêu cầu của mỗi cái địa điểm tham quan du lịch.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn bà đã nhận lời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.